Ngày 29 tháng 7, Sở Y tế tỉnh Con Tum cho biết trong hai ngày 27, 28 tháng 7.
Trên địa bàn tỉnh Con Tum đã ghi nhận thêm 4 ca bệnh dương tính với bạch hầu.
Trong đó có huyện Con Rẫy 1 ca, thành phố Con Tum 1 ca và huyện Đắc Hà 2 ca.
Từ đầu năm đến nay, tỉnh Con Tum đã ghi nhận 39 ca dương tính với bệnh bạch hầu.
Tại 5 địa phương, đó là thành phố Con Tum 4 ca, huyện Đắc Hà 6 ca, huyện Đắc Tô 13 ca.
Huyện Sa Thầy 14 ca và huyện Con Rẫy 2 ca.
Hiện tại có 13 ca đang được cách ly điều trị tại các cơ sở y tế, 26 ca đã khỏi bệnh.
Ngành y tế tỉnh Con Tum cũng đang triển khai tiêm vaccine phòng bệnh bạch hầu.
Cho người dân trên địa bàn 6 xã có dịch, công tác cách ly cấp phát thuốc điều trị dự phòng.
Cho người dân trong khu vực có dịch, xử lý ổ dịch được ngành y tế nghiêm túc triển khai thực hiện.
Nhằm hạn chế sự lây lan của dịch bệnh.